Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay, ngày 10 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc mưa nhỏ, trời rét, nồm ẩm dài ngày.
Không khí ở Hà Nội gia tăng trong những ngày tới. Động đất có độ lớn 6,1 ở ngoài khơi miền Nam Philippines. Mở đầu chương trình là những cập nhật về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, không khí lạnh liên tục bổ sung kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Khiến miền Bắc có mưa phùn, mưa nhỏ kéo dài, độ ẩm không khí tăng cao, trời rét trong nhiều ngày tới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, hôm nay ngày 10 tháng 3.
Thời tiết Bắc Bộ có mưa và mưa nhỏ dài rác, trời rét, nền nhiệt khu vực thấp nhất khoảng 15 đến 19 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 12 độ, cao nhất giao động 18 hai mươi một độ.
Trong đó Lai Châu, Điện Biên có nơi trên 27 độ.
Phía Bắc của khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chung hình thái thời tiết miền Bắc với trời rét.
Toàn khu vực này sáng có mưa nhỏ rải rác, sau mưa vài nơi.
Các khu vực khác, đêm mưa rào vài nơi, ngày nắng, Tây Nguyên và Nam Bộ có nơi nắng nóng.
Miền Đông Nam Bộ nắng nóng diện rộng.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, trong ngày mười tháng 3.
Nắng nóng tiếp tục xảy ra ở miền Đông và có nơi ở miền Tây.
Nhiệt độ cao nhất giao động 35 đến 36 độ, độ ẩm tương đối thấp từ 40.
Thời gian nắng nóng trong ngày khoảng từ 12 đến 16 giờ.
Riêng thời tiết Hà Nội, Đài khí tượng thủy văn khu vực Đồng bằng và Trung du Bắc Bộ dự báo.
Trời duy trì nhiều mây, mưa nhỏ rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất khu vực phía Tây và phía Nam thành phố 16 đến 18 độ.
Trung tâm và phía Bắc 17 mười chín độ, trưa và chiều khả năng giảm mưa.
Nhiệt độ tăng với mức cao nhất 21.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, đêm 10 tháng 3 và sáng ngày 11 tháng 3.
Bắc Bộ mưa nhỏ dài rác, sau mưa vài nơi.
Từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3, Đông Bắc Bộ đêm và sáng mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Ngày mùng 10 đến ngày 11 tháng 3, khu vực này trời rét, sau đêm và sáng trời rét.
Bắc và Trung Trung Bộ từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 3, mưa rải rác, phía Bắc sáng và đêm trời rét.
Các khu vực khác ngày nắng, trong đó Tây Nguyên và Nam Bộ có nơi nắng nóng.
Miền Đông Nam Bộ nắng nóng diện rộng, chiều tối và đêm mưa rào vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong hôm nay mùng 10 tháng.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 21 độ.
Thành phố Vinh có mưa, nhiệt độ từ 18 đến 20 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 30 đến 35 độ.
Mới đây, các chuyên gia khí tượng đã cảnh báo người dân ở Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Lưu ý về tình hình sương mù và ô nhiễm không khí sẽ gia tăng trong những ngày tới.
Ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Theo tiến sĩ Hoàng Dương Tùng, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, miền Bắc và Hà Nội đang trong mùa ô nhiễm không khí.
Từ tháng 10 đến tháng 3 hàng năm. Ông Tùng cho biết các nguồn khí thải do xe cộ, nhà máy.
Các cơ sở sản xuất tại thủ đô vẫn không giảm và chưa có biện pháp hạn chế, kiểm soát.
Nên ô nhiễm không khí ngày càng nghiêm trọng.
Ô nhiễm không khí ở Hà Nội giảm khi có mưa, bão, gió mạnh.
Ngoài ra nếu gió mùa đông bắc tràn về cũng sẽ thổi bụi đi.
Mặc dù vậy, hiện tại ở thủ đô có gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhưng vẫn trong tình trạng ô nhiễm trầm trọng.
Ông Tùng khuyến cáo người dân cần có biện pháp tự bảo vệ mình như hạn chế đi ra ngoài.
Nhất là người già, trẻ em và những người mắc các bệnh về hô hấp.
Thường xuyên theo dõi về chất lượng không khí, đóng kín cửa nhà, dùng hệ thống lọc bụi để bảo vệ sức khỏe.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai.
Cảnh báo người dân ở Hà Nội và các tỉnh lân cận lưu ý về tình hình sương mù.
Và ô nhiễm không khí sẽ gia tăng trong những ngày tới.
Nguyên nhân là những ngày tới đây, điều kiện khí tượng không thuận lợi cho việc khuếch tán không khí.
Theo cả trục đứng và cả phương ngang.
Do ít có sự chênh lệch nhiệt độ và áp suất giữa tầng mặt đất và tầng trên cao.
Nên không có sự chuyển động không khí theo trục đứng.
Dẫn đến bụi mịn bị tích tụ ở tầng mặt đất, không khuếch tán được.
Càng về sáng khi nền nhiệt bề mặt đất lạnh nhất trong ngày là lúc ô nhiễm nhất.
Phải đến ngày 11 tháng 3 sẽ có không khí lạnh tăng cường ở tầng cao tạo chênh lệch nhiệt độ.
Khi đó bụi mịn mới khuếch tán được.
Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế khuyến cáo khi chỉ số chất lượng không khí ở mức rất xấu.
Khoảng từ 201 đến 300, người dân nên tránh các hoạt động ngoài trời trong thời gian dài.
Khuyến khích thực hiện các hoạt động trong nhà, tránh hoạt động tại khu vực có nguy cơ ô nhiễm không khí cao.
Nếu phải hoạt động tại các khu vực có nguy cơ ô nhiễm cao.
Người dân nên sử dụng các loại khẩu trang có thể ngăn ngừa bụi mịn.
Nếu phải tham gia giao thông nên tăng cường sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Hạn chế sử dụng xe máy, xe đạp để giảm tiếp xúc với không khí bị ô nhiễm.
Xin được chuyển sang những tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Viện Núi lửa và Địa chấn học Philippines mới đây cho biết.
Động đất xảy ra vào lúc 17 giờ 11 phút chiều giờ địa phương ở độ sâu 105 km.
Cách thành phố Jonevo Generoso khoảng 149 km về phía đông nam.
Ngày 8 tháng 3, một trận động đất có độ lớn 6,1 độ đã xảy ra ngoài khơi tỉnh.
Davao Oriental, miền nam Philippines.
Viện Núi lửa và Địa chấn học Philippines cho biết.
Động đất xảy ra vào lúc 17 giờ 11 phút chiều theo giờ địa phương.
Tức 16 giờ 11 phút giờ Việt Nam, ở độ sâu 105 km, cách thành phố Governor Generoso khoảng 149 km về phía đông nam.
Viện cho biết trận động đất sẽ gây dư chấn nhưng không gây thiệt hại.
Quần đảo Philippines thường xuyên chứng kiến các hoạt động địa chấn do nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.

Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền trong hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trung Bộ nhiều mây, phía Bắc có mưa nhỏ rải rác, phía Nam có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 15 mười 8 độ, có nơi dưới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất 19 hai mươi hai độ, riêng khu Tây Bắc có nơi trên 23 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây có mưa và mưa nhỏ, riêng vùng núi có mưa, mưa rào và có nơi có rông, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 15 mười tám độ, vùng núi 12 mười năm độ, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ.
Nhiệt độ cao nhất 18 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa nhỏ rải rác.
Phía Nam có mưa vài nơi, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, phía Bắc trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất 17 hai mươi độ, phía Nam có nơi trên 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc 20 hai mươi ba độ, phía Nam 23 hai mươi sáu độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ, nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ, phía Nam có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất 32 đến 35 độ, riêng miền Đông 35 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, sóng cao 2 đến 3 m.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng cao 1,5 đến 2,5 m.
Thưa quý vị, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay, mùng 10 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem. Còn bây giờ xin.